Trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội năm nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái khả năng sẽ tăng đột biến hơn 40% lượng vận tải hành khách.
Sở Giao thông Vận tải Yên Bái yêu cầu các công ty vận tải, các chủ cá nhân có kinh doanh vận tải hành khách.
Xây dựng kế hoạch vận tải hành khách, yêu cầu các nhà xe cam kết không tự ý tăng giá cước.
Chạy quá tốc độ cho phép, không sử dụng rượu bia và các chất kích thích khi tham gia giao thông.
Hiện trên địa bàn tỉnh Yên Bái có gần 400 đầu xe phục vụ gần 100 tuyến liên tỉnh, hơn 50 tuyến nội tỉnh. 100%
Lái xe và phụ xe được tập huấn nghiệp vụ vận tải hành khách và an toàn giao thông, kỹ năng giao tiếp, thái độ phục vụ.
Thanh tra giao thông Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái cũng thường xuyên tăng cường kiểm tra các phương tiện về lệnh xuất bến, bảo đảm khai đúng quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các đội cảnh sát giao thông triển khai nhiều giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán.
Ứng trực 24 trên 24 giờ. Thông qua việc ra quân xử lý trong những tháng cuối năm nhằm góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông và giúp người dân đi lại yên tâm trong dịp Tết Nguyên đán.